Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý 4 đối tượng đã hủy hoại gần 2 hecta rừng để chiếm đất làm rẫy.
Các đối tượng này là Trần Công Bình, Trần Quang Minh, Huỳnh Ngọc Dũng và Dương Cư cùng chú tại huyện Ea Súp.
Bước đầu điều tra làm rõ trong các ngày từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 3, cả bốn đối tượng đã rủ nhau mang theo dao dựa vào tiểu khu 139 chặt phá cây rừng để chiếm đất làm rẫy. Rồi đó đó tâm
Đây là khu vực do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su và lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắk quản lý.
Vụ việc này một lần nữa cho thấy tình trạng chặt phá rừng của người dân đang có chiều hướng gia tăng phức tạp.
Việc tuần tra kiểm soát để bảo vệ những cánh rừng còn lại là điều cần thiết lúc này.